Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, chiều ngày 20 tháng 1, tại chi nhánh dịch vụ môi trường.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân trao tặng 30 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1.200.000 đồng từ nguồn phân bổ của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại Công ty Cổ phần Cấp nước và Môi trường Đô thị Đồng Tháp.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân chia sẻ những khó khăn, vất vả của các công nhân lao động.
Đồng thời gửi lời thăm hỏi, động viên và chúc Tết đến công nhân và gia đình công nhân lao động công ty.
Mong muốn các công nhân có những ngày nghỉ Tết vui vẻ và tiếp tục có những đóng góp cho sự phát triển của địa phương.